trải nghiệm trực tiếp quy trình làm các món điểm tâm và văn hóa trà đạo
đồng thời người tham dự sẽ được tiếp cận với những tinh hoa trong hoạt động thưởng thức ẩm thực

đi kèm với giao lưu văn hóa mang đậm màu sắc địa phương chợ lớn
đồng thời người tham dự sẽ được tiếp cận với những tinh hoa trong hoạt động thưởng thức ẩm thực

Đạo. Đồng thời người tham dự sẽ được tiếp cận với những tinh hoa trong hoạt động thưởng thức ẩm thực.
Đi kèm với giao lưu văn hóa mang đậm màu sắc địa phương Chợ Lớn. Hiện tại với tất cả những trải nghiệm mà chúng tôi đang làm, đã làm và đang làm cho cái đề án phát triển thương hiệu văn hóa ẩm thực Việt Nam trở thành thương hiệu quốc gia, chúng tôi thấy rằng để phát triển cái thương hiệu, phát triển thương hiệu văn hóa ẩm thực, phát triển du lịch ẩm thực địa phương, chúng ta cần một số cái điểm rất là quan trọng. Thứ nhất là
Luôn. Nên là mình thấy cái quá trình làm cũng không khó, và mấy bạn mà nhỏ nhỏ một chút mà có thể sử dụng thành thạo những cái giống như là kéo này nọ.
Thì cũng có thể làm được cái này chứ không phải chỉ người lớn không.
Chủ yếu là các bạn đến đây cùng nhau làm một cái cây thông để trải nghiệm một cái thời gian.
Có thể ví dụ cùng nhau làm, cùng nhau nói chuyện, cùng nhau chơi.
Những cái cây thông sản phẩm mang về thì có thể đặt lên bàn làm việc, bàn học để trang trí trong cái mùa Noel.
Không khí Giáng sinh đã đến gần.
Các cửa hàng, đặc biệt là trên các trang mạng xã hội đã giới thiệu bày bán nhiều sản phẩm đặc trưng của Giáng sinh.
Theo xu hướng đang được ưa chuộng vẫn là sản phẩm handmade để trang trí hoặc làm quà tặng cho bạn bè người thân.
Là dịp để mọi người được vui chơi giải trí, cùng trải qua mùa Giáng sinh ý nghĩa và ấm.
Vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.